Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự cướp tài sản tại phòng giao dịch Thanh Hà, Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam, chi nhánh huyện Thanh Ba, xảy ra vào ngày 31 tháng 5 năm 2019.
Theo cáo trạng, ngày 31 tháng 5 năm 2019, Nguyễn Thành Nam sinh năm 1985 ở xã Trung Giáp, huyện Phù Ninh đến phòng giao dịch Thanh Hà dùng dao nhọn kề vào cổ bà Nguyễn Thị Nga, phó giám đốc phòng giao dịch.
Đồng thời Nam rút khẩu súng nhựa ra hướng về hai nhân viên phòng giao dịch, đe dọa và yêu cầu họ cho tiền vào túi xách của Nam. Sau khi lấy được tiền, Nam nhanh chóng chạy thoát. Số tiền Nam chiếm đoạt được là trên 500 triệu đồng.
Sau khi chiếm đoạt được tiền của ngân hàng, Nam đã sử dụng hơn 72 triệu đồng để chi tiêu cá nhân và đánh bạc. Nam cũng khai nhận đã từng thực hiện một vụ cướp ngân hàng nhưng không thành.
Áp dụng các điều khoản của Bộ Luật Hình sự và các tình tiết tăng nặng giảm nhẹ, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ tuyên phạt Nguyễn Thành Nam 20 năm 6 tháng tù giam.